Tại thị trấn Quán Hầu, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình vừa diễn ra lễ truy tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho chị Đặng Thị Thu Hương.
Vì đã có thành tích trong hoạt động từ thiện nhân đạo, dũng cảm giúp người dân xã Quảng Tiên khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Nguyễn Trọng Đàm.
Trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho đại diện gia đình chị Đặng Thị Thu Hương.
Phát biểu tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo thị trấn Quán Hầu đã cảm ơn sự quan tâm, động viên, vinh danh kịp thời của Thủ tướng Chính phủ.
Và thể hiện niềm tri ân đối với chị Đặng Thị Thu Hương, người con quê hương Quán Hào.
Trước đó, chị Đặng Thị Thu Hương tử nạn trong vụ tai nạn giao thông trưa ngày 20 tháng 10.
Khi đang cùng với nhóm thanh niên tình nguyện đang giúp dân tại xã Quảng Tiên, thị xã Ba Đồn.
Ở tuổi 22, tình nguyện viên Đặng Thị Thu Hương ra đi trong sự tiếc thương của gia đình, cộng đồng tình nguyện và người dân địa phương.
Trong những ngày qua, đã có nhiều đoàn của các cơ quan, tổ chức, cá nhân và các nhóm thiện nguyện đến thăm hỏi.
Chia sẻ với nỗi đau của gia đình chị Đặng Thị Thu Hương.